Theo Chi cục Bảo vệ Môi trường Hà Nội, trong những ngày gần đây, chất lượng không khí Hà Nội thường xuyên ở mức tốt, không có khu vực nào ở mức kém hay xấu.
Đặc biệt trong ngày 22 tháng 6, trời nắng gắt từ 38 đến 39 độ C, nhưng tất cả các khu vực trên địa bàn thành phố, chỉ số chất lượng không khí AQI đều duy trì ở mức tốt.
Chỉ số AQI giao động từ 9 đến 45, không gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Thời tiết ở Hà Nội chịu tác động mạnh của gió phơn Tây Nam, tuy mang hơi nóng tràn xuống đồng bằng nhưng lại là điều kiện lý tưởng để khuếch tán các chất ô nhiễm và bụi mịn trong không khí lên cao.
Khi gió càng thổi mạnh, chất lượng không khí càng được cải thiện.
Ngoài ra những ngày qua, thành phố Hà Nội cũng tăng cường rửa đường, ở ngoại thành nông dân không còn đốt rơm rạ trên đồng ruộng nên đã góp phần hạn chế bụi mịn, chất ô nhiễm phát thải vào không khí.
Nhằm cải thiện chất lượng không khí một cách bền vững, Chi cục Bảo vệ môi trường Hà Nội khuyến cáo người dân khi tham gia giao thông cần tuân thủ triệt để luật an toàn giao thông để hạn chế ùn tắc, giảm phát khí thải ra môi trường.
Cơ quan chức năng cần tăng cường điều tiết giao thông tại một số khu vực có mật độ giao thông cao, xử phạt thật nặng đối với chủ phương tiện chở vật liệu xây dựng để rơi vãi trên đường.